Nam thuê một ngôi nhà hai tầng có cổng cao, tường rào chắn xung quanh, sát quốc lộ 1A tại xã Quảng Bình, huyện Quảng Xương. Xung quanh nhà, Nam cho lắp đặt hệ thống camera giám sát nhiều phía để quan sát và nuôi nhiều loại chó dữ để cảnh giới, sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng khi bị vây bắt. Còn tại tỉnh Bình Định, Công an phường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Quy Nhơn vừa tiến hành kiểm tra đột xuất một khách sạn trên đường Tây Sơn, phát hiện bắt quả tang hai nhóm thanh niên đang sử dụng ma túy. Một phòng có hai.
Hiện trường, công an phường phát hiện và lập biên bản tạm giữ một số tăng vật là ma túy và dụng cụ sử dụng ma túy.
Thông tin ban đầu được biết là các đối tượng thuê phòng vào tối ngày 13 tháng 5.
Ăn uống tại chỗ, không ra khỏi phòng cho đến khi bị phát hiện.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Công an huyện Tiên Du.
Vừa bắt quả tang 13 đối tượng có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Thu giữ 79 triệu đồng, 13 điện thoại di động và một số dụng cụ liên quan.
Các đối tượng khai nhận Nguyễn Quang Thích và Nguyễn Hữu Ngự cùng trú tại thị trấn Lim.
Đã rủ nhau tổ chức đánh bạc tại nhà của Nguyễn Quang Thích ở thôn Lũng Sơn, thị trấn Lim, huyện Tiên Du.
Trong đó Thích trực tiếp sóc cái, còn Ngự có nhiệm vụ thu tiền hồ.
Mỗi con bạc muốn vào chơi phải nộp tiền hồ từ 200.000 đồng đến 500.000 đồng.
Quý vị vừa theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.